Thống đốc Ngân hàng Nhà nước vừa có chỉ thị số 01 về tổ chức các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm của ngành ngân hàng trong năm 2019.
Theo đó, trong năm nay, ngành ngân hàng định hướng tổng phương tiện thanh toán tăng khoảng 14%.
Theo đó, mục tiêu tổng quát của ngành ngân hàng năm 2019 là điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt, thận trọng.
Phối hợp hài hòa với chính sách tài khóa và các chính sách kinh tế vĩ mô khác nhằm kiềm chế lạm phát bình quân dưới 4%.
Duy trì ổn định kinh tế vĩ mô, hỗ trợ tăng trưởng kinh tế, ổn định thị trường tiền tệ và ngoại hối.
Năm 2019 định hướng tổng phương tiện thanh toán tăng khoảng 14%, có điều chỉnh phù hợp với diễn biến tình hình thực tế.
Ngành ngân hàng đẩy mạnh triển khai đề án cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng gắn với xử lý nợ xấu đến năm 2020.
Trong đó tập trung xử lý hiệu quả các tổ chức tín dụng yếu kém, tăng cường củng cố.
Chấn chỉnh hệ thống quỹ tín dụng nhân dân nhằm bảo đảm hoạt động theo đúng tôn chỉ, mục đích và giữ vững ổn định kinh tế xã hội tại địa phương.
Thực hiện quyết liệt và hiệu quả nghị quyết số 42 của Quốc hội về thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Đẩy mạnh xử lý nợ xấu theo cơ chế thị trường, kiểm soát nợ xấu mới phát sinh và nợ tiềm ẩn trở thành nợ xấu.